Tử vong được xác nhận tại ba nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của thảm họa Chernobyl. Tuy nhiên, Tổ chức Hòa bình Xanh sau này đã thẩm định lại số người chết do thảm họa này lên tới gần 100.000 người. Tổng thống Ukraine Pyotr Poroshenko và Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã đến thăm nhà máy điện hạt nhân Chernobyl, đánh dấu lễ tưởng niệm 31 năm xảy ra thảm họa hạt nhân nghiêm trọng nhất trong lịch sử.
Cho đến nay, hậu quả của vụ nổ Chernobyl vẫn là một vết thương khó lành đối với người dân Ukraine, Belarus cũng như ở các nước láng giềng.
Trong suốt 10 ngày sau vụ nổ, các thanh nhiên liệu hạt nhân vẫn tiếp tục cháy, thải ra không khí các phần tử chứa phóng xạ gây ô nhiễm tới 3 phần tư lãnh thổ châu Âu.
Tổng cộng 116.000 người đã được sơ tán vào năm 1986 trong phạm vi 30 km xung quanh khu vực nhà máy điện nguyên tử.
Trong vòng 4 năm, khoảng 600.000 người dọn dẹp.
Được huy động tới những khu vực bị thảm họa để dập tắt hỏa hoạn và xây một vỏ bọc lớn bằng bê tông để cách ly lò phản ứng bị tai nạn và dọn dẹp những khu vực xung quanh.
Sau tai nạn, nhà máy điện nguyên tử Chernobyl tiếp tục sản xuất điện cho đến năm 2000, khi lò phản ứng còn hoạt động cuối cùng bị buộc phải ngừng lại do sức ép của cộng đồng quốc tế.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết, tính tới thời điểm hiện tại, Liên Hợp Quốc đã quyên góp được một nửa số tiền kêu gọi ủng hộ trước đó.
Trong năm 2017, tức khoảng 1,1 tỷ đô la để giúp Yemen đối phó với nạn đói đang diễn ra nghiêm trọng tại nước này.
Liên Hợp Quốc cần 2,1 tỷ đô la trong năm nay để cứu đói tại Yemen. Tại quốc gia này, cứ 10 phút lại có một trẻ em thiệt mạng vì đói hay dịch bệnh.
Tại cuộc họp cấp cao về giải quyết cuộc khủng hoảng tại Yemen ngày hôm qua, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres cũng nhấn mạnh giải pháp nhân đạo cho người dân Yemen chỉ mang tính tạm thời.
Để có thể giải quyết tận gốc rễ cuộc khủng hoảng nhân đạo tại Yemen hiện nay, cần có các nỗ lực chính trị của các bên liên quan.
Vì vậy, các bên cần nỗ lực đạt được lệnh ngừng bắn để thúc đẩy các tiến bộ chính trị và hòa giải dân tộc.
Kể từ tháng 3 năm 2015 tới nay, xung đột nổ ra tại Yemen đã khiến 12.000 người thiệt mạng và gần 40.000 người bị thương.